Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin kinh tế bổ ích và lý thú.
Xin được kính chào tạm biệt và cảm ơn.